Sau khi Vương quốc Anh chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU vào ngày 31 tháng.
Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất một hệ thống mới để kết nạp thêm thành viên.
Điều đang cần được khẩn trương hoàn thiện do sự phản đối của Pháp và Hà Lan.
Với việc đàm phán mở rộng tư cách thành viên cho hai quốc gia vùng Tây Ban Căng.
EC hy vọng các quy định sau khi được sắp xếp hợp lý sẽ tránh chỉ hoãn hơn nữa.
Việc bắt đầu giai đoạn đàm phán gia nhập EU khi các nước có nguyện vọng tham gia khối này.
Đã đáp ứng đủ điều kiện.
Chủ tịch EC bà Ursula von der Leyen đã nói rằng đề xuất này là một thông điệp tích cực.
Đối với Cộng hòa Bắc Macedonia và Albania sau khi hy vọng của hai nước trên.
Về các cuộc đàm phán gia nhập nhanh bị từ chối vào tháng 10 năm 2000.
Do sự phản đối của Pháp và Hà Lan với lý do quá trình mở rộng thành viên của EU.
Cần được cải tổ trước tiên.
Yếu tố được chú ý nhất trong lần này là Pháp cũng thừa nhận rằng đề xuất trên.
Là một sự thay đổi đáng kể và một bước tiến theo đúng hướng.
EU đang hy vọng rằng sự đột phá cho Albania và Bắc Macedonia.
Có thể diễn ra vào tháng 3 tới.
Khối này cũng dự kiến tổ chức hội nghị thượng đỉnh Tây Ban Căng vào tháng 5 năm 2020.